Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu nên 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi và sương mù vào lúc sáng sớm.
Trong ngày có nắng ấm với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 19 đến 28 độ.
Dự báo xa hơn là từ đêm ngày 12, khi chịu tác động của hội tụ gió thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Sáng sớm có sương mù, ban ngày hưởng nắng ấm với nhiệt độ cao nhất tăng lên ngưỡng là 25 28 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Sau đó cũng phải tới ngày 12 khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió thì mưa rông trên khu vực mới có xu hướng tăng nhẹ.
Với các tỉnh Trung Bộ, dự báo là 3 ngày tới do không khí lạnh suy yếu nên mưa sẽ giảm hẳn.
Chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Thời tiết trong những ngày tới tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây và có sương mù vào đêm và sáng, phía Bắc trời rét nhẹ với nhiệt độ ở mức là 19 hai 29 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng nằm trong xu thế giảm mưa, trời tạnh ráo.
Ban ngày, nhiệt độ ban trưa là từ 26 đến 29 độ ở Đà Nẵng đến Quảng Nam.
Và khoảng từ 27 đến 30 độ tại các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Vùng cao Tây Nguyên đã sang đầu tháng 12 và bước vào thời kỳ mùa khô nên chưa có dấu hiệu có mưa trái mùa.
Do đó mà khu vực vẫn phổ biến là có mưa xảy ra ở diện vài nơi, ngày nắng, với nhiệt độ trưa chiều ở trong ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có xu hướng ít mưa.
Về đêm và sáng sớm, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Ban ngày, nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết khá ủng hộ cho giao thông và các hoạt động ngoài trời của người dân trong những ngày tới.